Tại tỉnh Đắk Nông, sau 6 năm đầu tư xây dựng, Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam và hơn 1.500 công nhân.
Đã đón chào dòng sản phẩm hydrat đầu tiên của nhà máy alumin Nhân Cơ.
Nhà máy alumin Nhân Cơ nằm trên diện tích hơn 110 ha, có tổng mức đầu tư hơn 1.600 tỷ đồng.
Với công suất 650 tấn một năm, khi nhà máy đi vào hoạt động sẽ giải quyết việc làm cho hơn 1.500 lao động địa phương.
Việc cho ra đời sản phẩm đầu tiên đã được Bộ Tài nguyên và Môi trường kiểm tra các chỉ số quan trắc.
Về môi trường an toàn trước khi xả thải của nhà máy. Cũng tại thời điểm này, tháng sau nhà máy sẽ cho ra đời.
Dòng sản phẩm thứ hai là Alumina để luyện nhôm thỏi xuất khẩu. Việc nhà máy Alumin Nhân Cơ đi vào hoạt động thương mại.
Cùng với nhà máy Alumin Tân Rai sẽ đóng góp một phần quan trọng trong chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
Của các tỉnh còn nhiều khó khăn như Đắk Nông và Lâm Đồng.